Theo bản tin của Bộ Y tế, tính từ 6 giờ đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, mùng 3 tháng 6.
Việt Nam đã ghi nhận 102 ca mắc mới, từ bệnh nhân 7871 đến bệnh nhân 7972.
Trong đó có 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, tại An Giang là 3 ca và thành phố Hồ Chí Minh là 3 ca.
Và 96 ca ghi nhận trong nước tại tỉnh Bắc Giang 55 ca, Bắc Ninh 14 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 19 ca, Hà Nội 6 ca, Long An 2 ca.
Và như vậy tính đến 12 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 6.446 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.526 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.